Sáng nay Việt Nam có thêm 598 ca mắc COVID-19 tại 14 tỉnh thành phố.
Trong đó thành phố Hồ Chí Minh vẫn nhiều nhất với 520 ca.
Trong số 598 ca mắc mới có 593 ca ghi nhận trong nước và 5 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Như vậy là tính đến 6 giờ sáng ngày hôm nay, Việt Nam đã có tổng cộng gần 24.700 ca ghi nhận trong nước.
Và hơn 1.900 ca nhập cảnh.
Số lượng ca mắc mới ghi nhận trong nước từ ngày 27 tháng 4 đến nay là hơn 23.100 ca.
Trong đó có 6.210 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Tại Bình Phước, tối qua, Chủ tịch UBND tỉnh Bình Phước đã ký ban hành công văn hỏa tốc.
Về việc thực hiện các biện pháp cách ly toàn xã hội và giãn cách đối với 5 huyện, thành phố trên địa bàn.
Thời gian áp dụng các biện pháp cách ly, giãn cách xã hội trong vòng 15 ngày kể từ 12 h ngày 11 tháng 7.
Theo đó sẽ áp dụng biện pháp cách ly toàn xã hội theo chỉ thị 16 đối với toàn địa bàn huyện Chơn Thành.
Còn thành phố Đồng Xoài và các huyện Lộc Ninh, Bù Gia Mập, Hớn Quản áp dụng biện pháp giãn cách xã hội theo chỉ thị 15.
Các huyện thị xã còn lại buộc đóng cửa các cơ sở kinh doanh dịch vụ như karaoke, quán bar, vũ trường, cơ sở làm đẹp.
Tạm dừng hoạt động đối với các chợ tự phát trên địa bàn toàn tỉnh.
Tính đến chiều ngày hôm qua chín tháng 7, trên địa bàn đã ghi nhận 19 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó huyện Trân Thành có 13 trường hợp, Lộc Ninh 3 trường hợp, thành phố Đồng Xoài 1 trường hợp, Hớn Quản và huyện Bù Gia Mập mỗi nơi một trường hợp.
Quan an ninh điều tra công an thành phố Đà Nẵng vừa tống đạt quyết định khởi tố bị can, thực hiện lệnh khám xét, bắt tạm giam.
Đối với ba công dân quốc tịch Hàn Quốc, bao gồm Lee Kwan Yong, Phó Chủ tịch Hội người Hàn miền Trung.
Seo Yong Chin, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Han In Huê và Song Hong Sup, chủ công ty môi giới Khanvina.
Nằm trong đường dây tổ chức cho người khác nhập cảnh Việt Nam trái phép xảy ra trên địa bàn thành phố Đà Nẵng trong thời gian qua.
Lợi dụng chính sách ưu tiên nhập cảnh Việt Nam cho chuyên gia nước ngoài, Lee Quan Yong và Seo Yong Chin đã đứng ra tổ chức khảo sát nhu cầu.
Tiếp nhận hồ sơ xin cấp thị thực từ các doanh nghiệp, tổ chức thành đường dây nhập cảnh cho khách Hàn Quốc vào sân bay.
Từ sân bay quốc tế Incheon Hàn Quốc đến sân bay quốc tế Đà Nẵng của Việt Nam.
Các đối tượng đã làm các giấy tờ xin cấp thị thực nhập cảnh, sau đó hồ sơ được giám đốc của các công ty trách nhiệm hữu hạn Cuvaros.
The S và Phúc Travel New Life ký, đóng dấu bảo lãnh nhập cảnh với tư cách là chuyên gia làm việc tại các công ty này.
Từ cuối năm ngoái đến đầu năm nay, cả ba đối tượng đã tổ chức được 4 đợt cho khách Hàn Quốc nhập cảnh vào Việt Nam trái phép.
Dưới danh nghĩa chuyên gia và thu lợi bất chính.
Ngày hôm qua, 9 tháng 7, Công an tỉnh Quảng Bình đã đấu tranh thành công chuyên án.
Phá đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên không gian mạng bằng hình thức cá độ bóng đá.
Do Trần Đại Nghĩa, trú tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình cầm đầu.
Bước đầu xác định số tiền đánh bạc của đường dây này là khoảng 60 tỷ đồng.
Bước đầu Trần Đại Nghĩa khai nhận khoảng giữa tháng 5 năm hai nghìn.
Thông qua mạng internet, Nghĩa mua tài khoản đại lý cá độ bóng đá để chia thành nhiều tài khoản khác tham gia cá độ.
Từ tài khoản của Nghĩa, Nguyễn Phong Thái tiếp tục chia nhỏ để bán cho nhiều đối tượng trên địa bàn huyện Tuyên Hóa tham gia cá độ bóng đá.
Qua tài liệu xác định, tổng số tiền đánh bạc của Nghĩa với các đối tượng cấp dưới trong hệ thống đại lý là khoảng 60 tỷ đồng.
Ban chuyên án cũng đã thu giữ tiền mặt là 251 triệu đồng, 10 điện thoại di động, một máy tính xách tay, một CPU máy tính.
Một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất và nhiều tăng vật tài liệu liên quan đến hành vi cá độ bóng đá.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuyên Hóa đã ra quyết định tạm giữ hình sự 4 đối tượng.
Trần Đại Nghĩa, Nguyễn Phong Thái, Đoàn Bá Phú và Nguyễn Trung Kiên, đồng thời tiếp tục đấu tranh mở rộng điều tra các đối tượng có liên quan.
Bị nhắc nhở vì vi phạm các quy định trong phòng chống dịch COVID-19 liền to tiếng thách thức.
Vũ Tiến Minh trú tại huyện Đức Trọng đã bị công an huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng khởi tố vụ án bắt tạm giam 2 tháng.
Tháng 7, đoàn kiểm tra liên ngành của huyện Đức Trọng đã tiến hành kiểm tra quán ăn Linh Nhi trên đường Sư Vạn Hạnh.
Thị trấn Liên Nghĩa về việc chấp hành các quy định của Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Và phát hiện trong quán có một bàn ăn gồm 9 người.
Trong lúc tiến hành làm việc với chủ quán, đối tượng Minh đã có hành vi to tiếng thách thức và dùng tay hất một thành viên của đoàn kiểm tra.
Không dừng lại, Minh tiếp tục cầm ghế đập vào người này làm cản trở hoạt động của đoàn kiểm tra.
Cơ quan công an đã tạm giam Vũ Tiến Minh trong thời gian 60 ngày để điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.
Không chỉ ở Lâm Đồng, dù tình hình dịch bệnh ở Quảng Ngãi cũng đang vô cùng phức tạp, nhưng 35 thanh niên vẫn tụ tập ở trong nhà nghỉ.
Sáng ngày hôm qua, Công an tỉnh Quảng Ngãi phối hợp với các lực lượng chức năng đã tiến hành test nhanh ma túy và COVID-19 đối với số đối tượng này.
Rất may là không có trường hợp nào dương tính với COVID-19. Tuy nhiên, 32 đối tượng trong đó dương tính với ma túy.
Dạng sáng ngày 9 tháng 7, lực lượng công an phát hiện một nhóm thanh niên nam nữ đang tụ tập trong nhà nghỉ Phúc Thiện 1 do Võ Minh Ngọc làm chủ.
Tuy nhiên nhà nghỉ không hợp tác, khóa trái cửa bên trong, không cho lực lượng chức năng kiểm tra.
Lực lượng công an đã sử dụng các biện pháp nghiệp vụ vào bên trong và xử lý 35 thanh niên nam nữ đang tụ tập có cả ma túy.
Bất chấp các quy định phòng chống dịch COVID-19 theo chỉ thị 16 của chính phủ.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, trong ngày 9 tháng 7,
Ngành y tế thành phố đã phát hiện thêm một ổ dịch mới phát sinh.
Như vậy, chỉ trong 3 ngày kể từ ngày 7 tháng 7.
Thì thành phố Hồ Chí Minh đã có tổng cộng là 20 ổ dịch.
Trong đó có 5 ổ dịch mới được phát hiện và 15 ổ dịch đang hoạt động.
Cụm lây nhiễm mới phát sinh tại thành phố được ghi nhận tại công ty Sabin.
Khu công nghệ cao tp Thủ Đức.
Đến nay qua truy vết tổng cộng 47 trường hợp dương tính là nhân viên công ty được phát hiện.
Hai ổ dịch được phát hiện vào ngày 8 tháng 7 liên quan khu vực chợ Tân Phú 1 và chợ Hiệp Tân, quận Tân Phú.
Ngày 6 tháng 7, cơ quan chức năng đã xét nghiệm tầm soát ở các khu vực này.
Qua đó nhân viên y tế phát hiện chợ Tân Phú 1 có 20 mẫu test nhanh dương tính.
Số lượng này ở chợ Hiệp Tân là 12.
Hai ổ dịch được phát hiện vào ngày 7 tháng 7.
Cụm lây nhiễm đầu tiên là hẻm 874 Đoàn Văn Bơ, phường 18, quận 4.
Đến nay, thành phố xác định tổng cộng 42 trường hợp mắc Covid 19 tại đây.
Ổ dịch thứ hai tại liên phường 13, 15 quận 10.
Ca bệnh chỉ điểm của ổ dịch này được phát hiện qua lấy mẫu xét nghiệm tầm soát trong khu dân cư ngày 29 tháng 6.
Đến nay, tổng số ca mắc được ghi nhận tại ổ dịch này là 32.
Thời gian qua, các đối tượng hoạt động phạm tội ma túy thường lợi dụng các cơ sở kinh doanh karaoke.
Để tổ chức mua bán sử dụng trái phép chất ma túy.
Tuy nhiên, trước tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Nhiều địa phương đã dừng hoạt động của các cơ sở kinh doanh karaoke thì các đối tượng.
Này lại chuyển hướng hoạt động sang các cơ sở kinh doanh lưu trú. Đây là thực tế rất đáng báo động.
Buộc lực lượng chức năng phải tăng cường tấn công và xử lý.
Sau đây là ghi nhận tại tỉnh Quảng Nam.
Rạng sáng ngày 18 tháng 6, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh Quảng Nam.
Tiến hành kiểm tra khách sạn Bảo Long, đường Điện Biên Phủ, thành phố Tam Kỳ.
Tại 5 phòng ở tầng 4 của khách sạn này, công an phát hiện 20 thanh niên đang tụ tập sử dụng ma túy.
Tăng vật thu giữ ngoài 1,73 gram kentamin, hai viên ma túy tổng hợp.
Còn có nhiều bộ loa nghe nhạc mini, đèn nháy, công cụ sử dụng ma túy.
Toàn bộ đối tượng trên đều có kết quả dương tính với chất ma túy sau khi kiểm tra nhanh.
Tiếp đó cũng tại thành phố Tam Kỳ, lực lượng công an cũng đã kiểm tra phát hiện tại nhà đối tượng Lực.
Địa chỉ tại số 133 đường Bạch Đằng, thành phố Tam Kỳ.
Có nhóm 14 người đang tụ tập tại phòng ngủ tầng 2 sử dụng trái phép chất ma túy.
Như vậy, không chỉ lợi dụng hoạt động của các cơ sở kinh doanh karaoke để sử dụng trái phép chất ma túy.
Các đối tượng còn chuyển hướng sang cơ sở kinh doanh dịch vụ lưu trú để hoạt động nhằm qua mắt lực lượng chức năng. Thì chính quyền địa phương đã có cái quy định về cấm kinh doanh đối với cái karaoke. Do vậy thì các đối tượng thanh thiếu niên thì thường là chuyển sang là thuê các cái cơ sở lưu trú, các cái nhà nghỉ khách sạn, thậm chí thuê các cái căn hộ để sử dụng trái phép chất ma túy. Thì lực lượng công an các đơn vị địa phương trong tỉnh tăng cường công tác nắm tình hình để kiểm.
Trước tình hình vi phạm các quy định phòng chống dịch bệnh gia tăng.
Lực lượng công an từ tỉnh đến cơ sở chủ động phối hợp các cơ quan chức năng kiểm tra.
Phát hiện xử lý nghiêm cơ sở kinh doanh có điều kiện như quán bar, karaoke, khách sạn.
Hoạt động chui, không tuân thủ nghiêm chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19, chứa chấp tội phạm ma túy. Đối với các chủ cơ sở kinh doanh có điều kiện thì phải chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật, đồng thời phải phối hợp với cơ quan chức năng không để các cái đối tượng vào trong cơ sở kinh doanh của mình lợi dụng để hoạt động sử dụng trái phép chất ma túy. Ngoài cái việc bị xử lý.
Theo quy định pháp luật thì lực lượng chức năng nếu mà phát hiện có sự tái phạm thì sẽ kiến nghị với cơ quan chức năng rút giấy phép kinh doanh hoặc là sẽ thu hồi cái giấy phép về an ninh trật tự đối với các cơ sở kinh doanh nếu cố tình vi phạm. Trong bối cảnh dịch Covid-19 đang diễn biến phức tạp.
Việc xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trong phòng chống dịch.
Đặc biệt, nghiêm khắc xử lý hành vi mua bán sử dụng trái phép chất ma túy.
Chứa chấp hoạt động phạm tội ma túy có ý nghĩa quan trọng.
Vừa đảm bảo tính răn đe, đồng thời nâng cao ý thức trách nhiệm của người dân tổ chức trong công tác này.
Mục tiêu cao nhất là tạo được sự răn đe, kêu gọi cộng đồng cùng chung tay giữ gìn an ninh an toàn trước dịch bệnh.
Và thưa quý vị, khi thấy tình trạng tụ tập đông người nhậu nhẹt trong thời gian áp dụng chỉ thị 16.
Người dân thành phố Hồ Chí Minh có thể chụp hình và gửi về ứng dụng Help 114 để lực lượng chức năng kịp thời xử lý.
Sáng ngày 9 tháng 7, Trung tâm Chỉ huy của Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tp Hcm.
Đã nhận được tin nhắn kèm hình ảnh người dân phản ánh qua ứng dụng Health 114 của đơn vị.
Về tình trạng một phụ nữ bán đồ ăn sáng khi tp hcm đã chính thức áp dụng chỉ thị 16.
Sau đó lực lượng địa phương đã có mặt xử lý tình trạng này.
Đây là một trong các vụ việc được người dân phản ánh và được xử lý kịp thời.
Trong thời gian áp dụng chỉ thị 16 tại tp hcm.
Thông qua ứng dụng Health 114, người dân có thể gọi điện, chụp hình, gửi clip hoặc gọi video.
Để phản ánh sự cố hành vi vi phạm phòng chống cháy nổ, đồng thời có thể phản ánh những vấn đề khác.
Như tụ tập ăn nhậu, vi phạm thời gian giãn cách xã hội. Thưa quý vị.
Trong 2 tuần thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16, người dân, đặc biệt là những lao động nghèo.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh sẽ gặp không ít khó khăn khi phải tạm ngưng mưu sinh kiếm sống.
Trước tình hình trên thì nhiều địa phương đã linh động.
Ứng ngân sách để kịp thời hỗ trợ những hoàn cảnh khó khăn.
Ông Nguyễn Văn Nhà và vợ đang ở trong căn nhà lụp xụp giữa khu đô thị hiện đại.
Phường Thảo Điền, tp Thủ Đức, tp Hcm.
Hằng ngày ông chạy xe ôm, còn vợ bán đồ ăn dạo để kiếm kế sinh nhai từng ngày.
Dịch ùa về, thành phố thực hiện chỉ thị 16 nên hai ông bà không đi làm được.
Đồng nghĩa là không có thu nhập, chi phí sinh hoạt trong gia đình phải cắt xén đi nhiều.
Thì bắt buộc là phải chịu khó khăn rồi.
Bây giờ ai cũng như mình hết.
Giờ mình cũng ra mình đâu có làm ăn gì được.
Giờ ví dụ mình có ra mình chạy xe cũng đâu có khách đâu mà chạy.
Đi ra đường cũng nguy hiểm nữa chứ.
Mình lớn tuổi mà mình bị cái là thôi nó cũng là khó khăn lắm.
Thôi kệ nó ở nhà đi, có cái gì ăn cái nấy.
Trong ngày thực hiện giãn cách đầu tiên, ông Hoàng, trưởng khu phố 1 phường Thảo Điền.
Đã xuống từng nhà để thăm hỏi, động viên, đồng thời trao số tiền hỗ trợ 1.500.000 đồng.
Cho những người dân gặp hoàn cảnh khó khăn do dịch Covid 19.
Chúng tôi đã lựa chọn.
Những hộ nào khó khăn nhất.
Thì đưa lên sau khi lập sách rà soát cho các tổ rà soát đưa lên.
Thì chúng tôi báo với phường được 36 hộ.
Phường cũng đã duyệt.
Thì đến ngày hôm nay thì trước mắt kinh phí ở trên thành phố chưa có về.
Thì phường có cái là ứng trước kinh phí của phường để lo cho những hộ nào gọi là khó khăn nhất.
Mùa Covid này thì giờ hạn chế không có cho buôn bán.
Thì thành ra nghỉ mấy tháng nay, gần 2 tháng nay rồi.
Thì.
Nói chung có mấy phần quà này là cũng đỡ cho gia đình tụi em trong lúc ngặt nghèo khó khăn mùa dịch.
Cầm tờ danh sách trên tay, bà Chu Thị Cận, trưởng ban điều hành khu phố 2.
Đến từng phòng trọ để tìm gặp những lao động tự do như bán vé số, bán hàng rong.
Để bàn giao tiền hỗ trợ, động viên người dân vượt qua khó khăn trong đại dịch.
Phường Thảo Điền là cái số mà nhà giàu, nhà biệt thự và công ty doanh nghiệp cũng rất là nhiều.
Cũng có những cái tấm lòng cởi mở.
Khi chúng tôi mà đến vận động làm khâu trung gian.
Đến vận động các gia đình đó, những mạnh thường quân và những doanh nghiệp ấy.
Thì họ sẵn sàng bởi vì mình làm thực tế.
Công an là sẽ là người lập danh sách và xác minh cái thực tế cư trú hợp pháp của các đối tượng.
Theo 6 nhóm đối tượng trên địa bàn phường.
Thì trong đó tập trung là vé số, rồi xe ôm, rồi thu gom rác.
Những người buôn bán hàng rong là những đối tượng mà tập trung chủ yếu.
Cũng như là các đối tượng khác theo cái nghị quyết 09.
Tới thời điểm này thì phường Thảo Điền đã thực hiện là hai đợt với 379 trường hợp được xét.
Và hiện nay chúng tôi đã đổ cái danh sách này về cái dữ liệu chung của thành phố.
Để thực hiện các bước chuẩn bị chi trả vào ngày 12 tây tháng 7.
Có nghĩa là thứ hai tuần tới.
Gói hỗ trợ lần hai của tp hcm trị giá 886 tỷ đồng.
Trong đó có 6 nhóm được hỗ trợ.
Hỗ trợ tiền ăn, hỗ trợ cho người lao động tạm hoãn thực hiện hợp đồng lao động.
Nghỉ việc không hưởng lương, chính sách hỗ trợ người lao động bị chấm dứt hợp đồng lao động.
Nhưng không đủ điều kiện hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Chính sách hỗ trợ người lao động không có giao kết hợp đồng lao động.
Lao động tự do bị mất việc làm do ảnh hưởng của dịch Covid 19.
Hỗ trợ hộ kinh doanh phải dừng hoạt động, hỗ trợ thương nhân tại các chợ truyền thống.
Thành phố sẽ giải ngân gói này trong tháng 7 và kết thúc trong tháng 8.
Ngày 9 tháng 7, Công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai đã tiến hành xử lý vi phạm hành chính.
Đối với hai trường hợp đăng tải nội dung sai sự thật về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Trên mạng xã hội và buộc gỡ bỏ thông tin vi phạm.
Tối ngày 8 tháng 7, công an huyện Thống Nhất phát hiện Phạm Văn Thờ, 20 tuổi.
ngụ xã Gia Tân Ba, huyện Thống Nhất, sử dụng tài khoản cá nhân tên Phạm Văn Thờ.
Đăng tải không đúng sự thật về dịch bệnh COVID-19 tại xã Gia Tân Ba với nội dung.
Một ca dương tính test ngày 5 tháng 7 gần cầu Ông Hoàng đã được đem đi cách ly.
Ngay sau đó, Trần Thị Ánh Thờ, 30 tuổi, ngụ xã Giai Kiệm, huyện Thống Nhất.
Đọc được thông tin này nên đã chia sẻ lên trang Facebook cá nhân của mình.
Tuy nhiên, dựa theo báo cáo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid 19 ở xã Gia Tân Ba.
Thì trên địa bàn xã không có trường hợp dương tính xảy ra tại địa điểm và thời gian trên.
Đây là một thông tin hoàn toàn sai sự thật, gây hoang mang cho rất nhiều người.
Hành vi trên vi phạm điểm A khoảng 3 và điểm A khoảng 4 điều 5.
Nghị định số 117 năm 2020 ngày 28 tháng 9 năm 2020 quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực y tế.
Công an huyện Thống Nhất đã xử lý vi phạm hành chính với tổng mức phạt là 25 triệu đồng.
Đối với hai trường hợp vi phạm nêu trên.
Chương trình xin được tiếp tục với một số tin tức đáng chú ý khác liên quan đến đề xuất tháo gỡ khó khăn.
Trong việc thực hiện quy định lắp camera trên phương tiện xe ô tô kinh doanh vận tải.
Do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Chính phủ đã quyết định tạm ngưng áp dụng đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Quy định về xử phạt vi phạm hành chính đối với các cá nhân tổ chức.
Cụ thể, từ ngày 1 tháng 7 đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Chưa xử lý vi phạm hành chính đối với hành vi vi phạm quy định lắp đặt camera.
Lên xe ô tô kinh doanh vận tải hàng hóa bằng container, xe đầu kéo.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2022 sẽ xử lý vi phạm hành chính đối với hành vi vi phạm quy định này.
Còn đối với xe ô tô kinh doanh vận tải hành khách có sức chứa từ 9 chỗ ngồi.
Kể cả người lái xe, thời gian chưa xử lý về hành vi vi phạm quy định về lắp đặt camera.
Là từ ngày 1 tháng 7 năm 2021 đến hết ngày 30 tháng 6 năm 2022.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2022 sẽ xử lý vi phạm hành chính đối với hành vi vi phạm quy định này.
Cục Hàng không Việt Nam vừa yêu cầu Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam.

Tổ chức triển khai đánh giá lại sức chịu tải mặt đường cất hạ cánh, đường lăn.
Sân đỗ máy bay tại sân bay Cà Mau làm cơ sở để xem xét quyết định việc khai thác.
Dòng máy bay Embraer E190, E175 tại sân bay này.
Cục Hàng không Việt Nam cho biết căn cứ vào kết quả đánh giá.
ACV phối hợp với hãng hàng không Bamboo Airways đề xuất dòng máy bay khai thác.
Tải trọng khai thác vượt tải trên cơ sở đảm bảo an toàn, hiệu quả khai thác.
Cục Hàng không Việt Nam cũng đề nghị đơn vị.
Quản lý khai thác sân bay phối hợp với Bamboo Airways để xây dựng phương án.
Kế hoạch đầu tư, khắc phục các nội dung chưa đáp ứng.
Điều chỉnh phương án khai thác, vận hành máy bay, bổ sung trang thiết bị phục vụ mặt đất.
Huấn luyện đào tạo nhân sự, đáp ứng khai thác dòng máy bay E190, E175 tại cảng hàng không Cà Mau.
Cũng về lĩnh vực hàng không, hãng hàng không Vietnam Airlines vừa thông báo.
Sẽ chính thức triển khai thử nghiệm ứng dụng hộ chiếu sức khỏe điện tử IATA Travel Pass.
Trên hai chuyến bay mang số hiệu VN301 từ sân bay Narita, Tokyo, Nhật Bản đến Đà Nẵng.
Vào ngày 15 tháng 7 và 23 tháng 7 tới đây.
Điều kiện tham gia hộ chiếu sức khỏe điện tử này bao gồm.
Hành khách trên 18 tuổi và có chứng nhận âm tính với covid mười chín.
Từ các cơ sở xét nghiệm đã đăng ký với IATA.
Hành khách có nhu cầu tham gia chương trình thử nghiệm.
Có thể đăng ký trên website của Vietnam Airlines tối thiểu 3 ngày trước ngày khởi hành.
Tải ứng dụng IATA.
Travel Pass về điện thoại di động, đăng ký tài khoản và nhập thông tin chuyến bay.
Bên cạnh sử dụng ứng dụng này, hành khách vẫn phải trình thêm giấy tờ gốc.
Do đang trong giai đoạn thử nghiệm.
Hộ chiếu sức khỏe điện tử đã được các nước thành viên Liên minh châu Âu áp dụng.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2021.
Tại Việt Nam, ngoài Vietnam Airlines.
Vietjet cũng công bố sẽ tham gia thử nghiệm ứng dụng IATA Travel Pass.
Còn bắt đầu từ ngày hôm nay, người dân có thể đăng ký trực tuyến.
Để được tiêm vaccine ngừa COVID-19 thông qua ứng dụng sổ sức khỏe điện tử.
Hoặc là cổng thông tin tiêm chủng covid 19.
Bốn nền tảng quản lý tiêm chủng COVID-19 trên toàn quốc.
Gồm ứng dụng sổ sức khỏe điện tử.
Cổng công khai thông tin tiêm chủng COVID-19.
Hệ thống hỗ trợ công tác tiêm chủng quốc gia và trung tâm đáp ứng.
Cơ sở dữ liệu của nền tảng được quản lý tập trung.
Đáp ứng tiêu chuẩn đồng bộ, minh bạch về thông tin từ người dân đến các cơ quan quản lý.
Ngoài ra, Bộ Y tế cho biết bắt đầu từ ngày hôm nay.
Thủ tướng Chính phủ sẽ phát động triển khai chiến dịch tiêm chủng vaccine ngừa COVID-19 toàn quốc.
Theo đó, chiến dịch tiêm chủng vaccine ngừa COVID-19 quốc gia.
Được cho là có quy mô lớn nhất trong lịch sử tiêm chủng của Việt Nam.
Chiến dịch sẽ diễn ra tại 63 tỉnh thành với 19.500 điểm tiêm chủng.
Thông qua chiến dịch, Bộ Y tế kỳ vọng hết năm 2021.
Sẽ tiêm vaccine phòng COVID-19 cho tối thiểu là 50% người dân từ 18 tuổi trở lên.
Và đến hết quý 1 năm 2022, tiêm được hơn 70% dân số.
Covid-19 diễn biến phức tạp nhưng quý vị cũng không nên lơ là với những căn bệnh khác.
Và viêm não Nhật Bản là một ví dụ.
Đây là bệnh truyền nhiễm có thể diễn ra quanh năm, cao điểm là từ tháng 5 đến tháng 8.
Bệnh có thể gặp ở mọi lứa tuổi nhưng thường gặp nhất là ở trẻ em từ 2 đến 8 tuổi.
Theo thống kê thì tính từ đầu tháng 5 đến nay, Trung tâm Bệnh nhiệt đới Bệnh viện Nhi Trung ương.
Đã tiếp nhận và điều trị cho gần 20 trường hợp trẻ bị viêm não Nhật Bản.
Không may mắn là trong số các bệnh nhi đã và đang điều trị thì có khoảng 70% số trẻ.
Phải gánh chịu những di chứng nặng nề của bệnh.
Vì sao lại như vậy? Hãy theo dõi những cảnh báo của chúng tôi ngay sau đây.
Em bé 6 tuổi này được chuyển từ tuyến dưới vào nhập viện ngày 19 tháng 6 trong tình trạng có thể tự thở.
Nhưng sau đó ý thức giảm dần, suy hô hấp phải thở máy, co giật toàn thân.
Bé được chẩn đoán mắc viêm não Nhật Bản.
Được biết, gia đình đã tiêm phòng đủ 3 mũi viêm não Nhật Bản cho bé trong 2 năm đầu đời.
Nhưng từ khi ngoài 2 tuổi đến nay chưa tiêm nhắc lại lần nào.
Thì khi vào thì chúng tôi đã điều trị tích cực tình trạng tăng áp lực nội sọ của cháu.
Và bây giờ hiện tại thì được 3 tuần rồi.
Tình trạng chính của cháu là vẫn phải phụ thuộc máy thở.
Cháu là tình trạng di chứng não.
Và hiện tại thì cháu có mở mắt nhưng mà gần như là không đáp ứng.
Cộng với cái phản xạ rất là kém.
Tiên lượng nguy cơ tử vong cũng cao và di chứng rất nặng.
Hiện tại, Trung tâm Bệnh nhiệt đới Bệnh viện Nhi Trung ương.
Cũng đang điều trị cho hai ca viêm não Nhật Bản.
Trong tình trạng rất nặng, phải thở máy.
Trong số những trẻ bị di chứng nặng nề.
Đa số đều là những trẻ lớn trên 5 tuổi.
Và chưa tiêm nhắc lại mũi vaccine viêm não Nhật Bản nào từ sau 2 tuổi.
Các em bé nhập viện thì nếu mà ở giai đoạn sớm.
Thì em bé có thể chưa có rối loạn ý thức, chưa hôn mê.
Nhưng mà từ khoảng ngày thứ ba trở đi.
Thì khoảng hơn một nửa số em bé là có tình trạng rối loạn ý thức khá nặng.
Trong đó khoảng độ trên dưới 50% số trường hợp.
Là mình phải can thiệp bằng các phương pháp.
Hồi sức chuyên sâu.
Viêm não Nhật Bản được xem là một trong những bệnh nguy hiểm.
Có tỷ lệ tử vong và di chứng cao ở trẻ nhỏ.
Những di chứng này khiến người bệnh giảm khả năng giao tiếp.
Giảm hoặc mất khả năng lao động.
Trở thành gánh nặng cho gia đình và xã hội.
Cái di chứng sau khi các bé mắc viêm não Nhật Bản.
Thì khả năng hồi phục nó cũng khó.
Và đấy cũng mới chỉ là cái di chứng ở thời điểm ra viện.
Còn nếu mà theo dõi lâu dài hơn, ví dụ như 6 tháng, 1 năm, 2 năm sau.
Thì tôi tin chắc rằng cái tỷ lệ di chứng nó sẽ còn cao hơn.
Chứ không phải là ở cái khoảng 35 cho đến 45% nữa.
Các bác sĩ khuyến cáo.
Cha mẹ nên tiêm phòng cho con mình đầy đủ trong 2 năm đầu tiên.
Và tiêm nhắc lại 3 đến 5 năm một lần đến năm 15 tuổi.
Khi trẻ có dấu hiệu sốt, đau đầu, chán ăn.
Cha mẹ nên đưa con đến bệnh viện để được thăm khám và điều trị sớm.
Tránh những biến chứng nặng có thể xảy ra.